Thưa quý vị, người dân miền Bắc sáng nay khi đi học đi làm thì có lẽ là quý vị nên rời khỏi nhà sớm hơn một chút.
Bởi sáng sớm nay mưa được dự báo là xảy ra tại hầu khắp toàn miền.
Tuy chỉ là mưa nhỏ, thế nhưng mưa vào thời điểm này thì thường gây ra hiện tượng ùn ứ và tắc đường, ảnh hưởng đến lưu thông.
Vâng, cùng với những vật dụng che mưa thì quý vị cũng hãy chuẩn bị thêm những chiếc áo khoác nhẹ.
Bởi lúc này trời đã se lạnh và mức nhiệt là từ 18 đến 21 độ.
Sau đó thì trong ngày trời tạnh ráo hơn, thế nhưng vẫn nhiều mây.
Nhiệt độ tăng lên mức từ 23 đến 26 độ, tiết trời mát mẻ dễ chịu.